chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Được và lẩn trốn tại nhiều tỉnh ở nước bạn. Khi nắm được thông tin này, Công an tỉnh Bình Dương nhanh chóng liên hệ với Công an tỉnh Tây Ninh và Cảnh sát Hoàng gia Campuchia phối hợp truy bắt.
Trước đó khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 4, một nhóm người đi xe máy vào tiệm vàng Bích Quý hỏi bán vàng.
Sau đó dùng vật giống súng đe dọa chủ tiệm vàng và dùng búa đập vỡ kính, lấy nhiều vàng tẩu thoát.
Sau nhiều giờ truy vết, Công an tỉnh Bình Dương bắt giữ Nguyễn Linh Đoan, 30 tuổi, quê Quảng Nam.
đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trần Quang Triệu, 31 tuổi, quê Bình Định, đến phòng cảnh sát hình sự đầu thú.
Đây là hai trong bốn kẻ thực hiện hành vi cướp tài sản.
Tiếp đó, công an bắt giữ Nguyễn Văn Thịnh, 29 tuổi, quê Bà Rịa Vũng Tàu, do giúp Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Tại cơ quan điều tra, các nghi phạm khai tham gia các hội nhóm vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội.
Rồi kết nối bàn bạc với nhau đi cướp tiệm vàng.
Mới chỉ trao đổi gặp nhau vài lần, nhóm người này không rõ về nơi ở của nhau.
Nhóm này đã đi hai xe máy đến một số tiệm vàng ở tp hcm, Bình Dương khảo sát.
Đến huyện Bào Bàng, thấy tiệm vàng Bích Quý ít khách nên quyết định giả vờ và hỏi bán vàng để cướp.
Thưa quý vị, thời gian qua liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ cướp tiệm vàng gây xôn xao dư luận.
Mới đây nhất, một sự việc manh động tương tự vừa ghi nhận tại tỉnh Hà Tĩnh.
Lần theo những manh mối nhỏ nhất từ đặc điểm nhận dạng của nghi phạm.
Cảnh sát đã nhanh chóng khoanh vùng, chốt chặn các ngả đường, quyết không cho đối tượng tẩu thoát.
Theo đó, khoảng 20 h 50 phút ngày 17 tháng 4, Nguyễn Minh Toàn sinh năm 1990.
Chú thôn Hồng Hà, xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, nghi phạm vừa bị lực lượng công an Hà Tĩnh bắt giữ.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A 11380 đi từ thành phố Hà Tĩnh.
Chạy theo quốc lộ 1A ra thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đi qua cửa hàng kinh doanh vàng bạc Kim Sơn Hiền.
Đóng tại số 50 Nguyễn Tiếp, thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận thấy chủ tiệm vàng có sơ hở nên Toàn đã chạy xe đến chỗ vắng.
Dùng băng dính che biển số xe để thực hiện ý định cướp.
Sau đó, Toàn lái xe quay lại, bịt kín mặt, đeo găng tay, xông vào cửa tiệm.
Dùng búa đinh đập vỡ tủ kính, lấy vàng rồi lên xe tẩu thoát.
Tất cả diễn ra rất nhanh chỉ trong vòng khoảng 10 giây.
Theo lời kể chủ tiệm vàng Kim Sơn Hiền, tên cướp cực kỳ liều lĩnh.
Khi tự mở cửa xông vào bên trong rồi dùng búa phá tủ kính.
Cướp đi số lượng lớn trang sức bằng vàng trị giá khoảng hơn 200 triệu đồng.
Trong sự ngỡ ngàng của con gái ông.
Chủ tiệm vàng cho biết gia đình ông sinh sống trong căn nhà 4 tầng nằm trên đường Nguyễn Thiếp.
Tầng 1 gia đình sử dụng để kinh doanh vàng bạc.
Vào tối 17 tháng 4, sau khi đi thể dục về, ông lên trên lầu để nghỉ ngơi.
Còn con gái ông vẫn đang dán tem mác cho các mặt hàng trang sức dưới cửa tiệm ở tầng 1.
Đến khoảng hơn 20 giờ, do có việc, vợ ông mở cửa tầng 1 để ra ngoài.
Bên trong con gái vừa trông coi cửa hàng vừa làm việc.
Chủ tiệm vàng nhớ lại, thời điểm này.
Gia đình thường đóng cửa tiệm do không còn khách.
Nhưng tối hôm xảy ra sự việc, do vợ ông có việc phải đi ra ngoài.
và con gái đang làm việc nên cửa tiệm chỉ đóng mà chưa khóa.
Đến khoảng 20 giờ 50 phút, tên cướp đã liều lĩnh mở cửa lao vào bên trong.
Rồi dùng búa đập tủ kính, cướp đi số trang sức bằng vàng trị giá khoảng hơn 200 triệu đồng.
Cũng theo người này, vì tên cướp hành động quá nhanh.
Nên con gái ông khi phát hiện sự việc có đuổi theo nhưng không kịp.
Tên cướp lại nhanh chóng lên chiếc xe ô tô đậu sẵn.
Cửa rồi lái xe tẩu thoát.
Toàn bộ vụ cướp được camera an ninh của tiệm vàng ghi lại.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trong đêm từ dữ liệu camera an ninh.
Công an huyện Can Lộc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công an thành phố Hà Tĩnh chia thành nhiều mũi, khoanh vùng nghi vấn.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy vết nhanh, chặn đường tẩu thoát của đối tượng.
Một số cán bộ trực tiếp tham gia truy bắt nghi phạm cho biết.
Quá trình truy vết, cơ quan điều tra gặp nhiều khó khăn bởi đối tượng manh động.
Gây án nhanh nên hầu như dấu vết để lại hiện trường không có.
Đối tượng bịt kín mặt, đeo găng tay và che biển số, gây khó khăn trong công tác khoanh vùng.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Ban Giám đốc Công an Hà Tĩnh.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an huyện Can Lộc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an thành phố Hà Tĩnh được chia thành nhiều tổ.
Tổ chốt chặn, tổ giả soát đối tượng, tổ giả soát phương tiện.
Với sự phối hợp nhịp nhàng, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Minh Toàn chính là nghi phạm số 1.
Để đảm bảo an toàn quá trình truy bắt, cơ quan điều tra đã rất thận trọng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 18 tháng 4, cơ quan điều tra bắt giữ thành công Nguyễn Minh Toàn.
Khi hắn đang lẩn trốn tại khu vực sân bay thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vị cán bộ điều tra chia sẻ, sau khi xác định được nghi phạm, cơ quan.
Gia đình nghi phạm, trực tiếp vận động đối tượng ra đầu thú.
Quá trình gần 4 giờ đồng hồ truy bắt nghi phạm được diễn ra an toàn.
Được biết, Nguyễn Minh Toàn làm nghề nội thất ô tô, đã có vợ và một con.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Toàn khai nhận do chơi bời đánh bạc, nợ tiền một ứng dụng trên mạng.
Dẫn đến nảy sinh ý định đi cướp tài sản bán để trả nợ.
Sau khi gây án, Toàn hoảng loạn điều khiển xe ô tô chạy trốn.
Hắn chạy ra khu vực sân bay Vinh trong vô thức với mục đích chạy ra khỏi địa bàn.
chứ không có ý định ra sân bay để tẩu thoát.
Tại Bình Thuận, tối ngày 18 tháng 4, Công an tỉnh đang phối hợp.
Huy động lực lượng khám nghiệm hiện trường và tổ chức truy tìm nghi phạm.
Vừa thực hiện vụ cướp tiệm vàng trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Phan Thiết.
Theo thông tin ban đầu từ Công an thành phố Phan Thiết, Bình Thuận cho biết.
Vụ việc xảy ra khoảng 16 giờ cùng ngày tại tiệm vàng của bà LTL.
Sinh năm 1994 trên đường Trần Hưng Đạo, thuộc khu phố 3, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Lúc này, một đối tượng nam bịt mặt đi vào tiệm vàng Mỹ Hoa Kim vừa hỏi mua vàng.
Và yêu cầu chủ tiệm đưa các sản phẩm vàng cho xem.
Sau đó đối tượng nói bỏ các sản phẩm vàng vào túi ni lông để lấy tiền trả.
Nhưng bất ngờ dùng hơi cay xịt vào chủ tiệm và xung quanh rồi cướp số vàng trên bỏ chạy.
Bước đầu ước tính, số vàng từ các sản phẩm bị cướp hơn 2 lượng vàng.
Với trị giá hơn 150 triệu đồng.
Theo người dân kể lại, vào thời điểm trên có hai thanh niên đi xe gắn máy tới trước cửa tiệm vàng.
Sau đó đối tượng này đã cướp rồi trang sức trị giá khoảng 2 cây vàng.
Và chạy ra ngoài lên xe của một đồng phạm chờ sẵn để tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Phối hợp cùng Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera, truy xét đối tượng.
Hiện lực lượng công an đang huy động tối đa lực lượng truy bắt đối tượng.
Qua các vụ việc trên.
Để tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là tại các tiệm vàng.
Người dân cần chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với loại tội phạm cướp tài sản.
Có thể áp dụng nhiều giải pháp như tăng cường tuyên truyền, khuyến khích các tiệm vàng.
Lắp đặt đầy đủ hệ thống camera an ninh, hệ thống báo động công khai và cả hệ thống báo động bí mật.
Đồng thời, tại các tiệm vàng cần có đội ngũ nhân viên bảo vệ đảm bảo về số lượng và chất lượng.
Đặc biệt cảnh giác trong những thời điểm có lượng tiền vàng giao dịch lớn.
Trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ theo quy định của pháp luật để nhân viên bảo vệ có khả năng phòng vệ.
Ngăn chặn kịp thời các vụ cướp tài sản.
Hiện vụ cướp tiệm vàng ở Bình Dương vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
truy bắt đối tượng còn lại đang lẩn trốn.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.